Chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ, trong thời gian qua, Bộ Ngoại giao và các cơ quan đại diện Việt Nam.
Ở nước ngoài đã rất tích cực, chủ động đàm phán, đẩy nhanh quá trình công nhận lẫn nhau hộ chiếu.
Vaccine với các quốc gia, vùng lãnh thổ.
Tính đến ngày 17 tháng 3 năm 2022, Việt Nam đã đạt được thỏa thuận về công nhận hộ chiếu vaccine.
Lẫn nhau với 17 quốc gia, bao gồm Mỹ, Anh, Nhật Bản, Australia, Belarus, Ấn Độ, Campuchia.
Philippines, Maldives, Palestine, Thổ Nhĩ Kỳ, Ai Cập, Sri Lanka, New Zealand, Singapore.
Saint Lucia và Hàn Quốc.
Người mang hộ chiếu vaccine của các nước này vào Việt Nam và của Việt Nam đến các nước này.
Được áp dụng các biện pháp y tế như người đã tiêm vaccine ở sở tại.
Việc công nhận này bao gồm việc miễn thủ tục chứng nhận lãnh sự.
Hợp pháp hóa lãnh sự khi sử dụng giấy tờ này tại nước tiếp nhận.